Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có văn bản số 339 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, khu vực Bắc Bộ về việc chủ động ứng phó với mưa, lũ, sạt lở đất.
Để chủ động ứng phó với mưa, lũ, lũ quét và sạt lở đất, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Các địa phương thông báo đến các cấp chính quyền và người dân, nhất là ở vùng sâu, vùng xa, chủ các phương tiện giao thông đường thủy, chủ đầu tư các công trình đang thi công.
Đặc biệt là những công trình trên sông suối và các chủ hồ chứa nước hầm lò khai thác khoáng sản biết diễn biến mưa lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Các địa phương, đơn vị tổ chức kiểm tra, rà soát những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Các hộ dân sống ven sông suối để chủ động di rời, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Các địa phương tăng cường tuyên truyền thông tin về tình hình mưa lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng, tăng cường kiểm soát việc đi lại của người dân tại các ngầm tràn, các đoạn đường thường xuyên bị ngập nước, bến đò ngang, đò dọc để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Các đơn vị tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên tổng hợp báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.